Ngay sau khi truyền hình nhân dân phản ánh việc hàng trăm công nhân của một công ty ở khu công nghiệp.
Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai bị lừa mất tiền dưới hình thức đóng hụi.
Chiều nay 17 tháng 5, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã vào cuộc xác minh điều tra làm rõ.
Cơ quan công an đã xuống nhà đối tượng mà công nhân tố cáo là chủ hụi Võ Oanh Lệ Hằng.
Thường trú tại tổ 8 ấp 5 để xác minh. Tuy nhiên, đối tượng này đã trốn khỏi địa phương.
Từ nhiều ngày qua, đồng thời cơ quan công an đã liên hệ với một số nạn nhân để nắm thông tin vụ việc.